Thậm chí về tối và đêm, nhiệt độ toàn vùng còn giảm xuống mức là từ 11 cho tới 13 độ.
Nên rét đậm sẽ quay trở lại với khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Thậm chí là tại khu vực núi cao còn có thể xuất hiện cả rét hại.
Cường độ của khối khí lạnh tăng cường xuống nước ta không quá mạnh.
Nhưng nó cũng gây ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Trung Bộ, khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình là những nơi chịu tác động của không khí lạnh.
Vì thế trời nhiều mây, có mưa nhỏ và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chỉ giao động trong khoảng là từ 19 cho đến 21 độ.
Khu vực từ phía nam của tỉnh Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Ảnh hưởng của không khí lạnh không đáng kể nên trời nhiều mây, nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên mức là 23 cho tới 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thời tiết khác hẳn, trời nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ chỉ giao động trong khoảng là từ 29 cho tới 32 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, hôm nay tiếp tục là một ngày không mưa, nắng sớm.
Cường độ nắng mạnh, vì thế nền nhiệt ngày ở cả hai khu vực đều cao.
Tại Tây Nguyên sẽ phổ biến mức nhiệt là 29 cho tới 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng từ 34 đến 35 độ sẽ xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ cũng duy trì mức nhiệt là 33 cho tới 34 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có gió cấp.
năm, có lúc cấp 6 giật cấp 8 và gây ra tình trạng biển động.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc nhưng cường độ không mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Trời không mưa nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km và biển lặng.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.